Hiện nay, tội phạm ma túy ngày càng tăng, nhiều vụ thu tới hàng tấn tăng vật.
Trong giai đoạn tháng 10 năm 2022 tới tháng 7 năm 2023.
Cơ quan chức năng đã phát hiện hơn 24.000 vụ về ma túy, tăng 18,42% so với cùng kỳ.
Với hơn 33.500 bị can, thu 523 kg heroin, 25 tấn ma túy tổng hợp, 5 tấn cần sa.
Tại tỉnh Bình Phước, trong tháng hành động phòng chống ma túy năm 2023.
Công an huyện Đồng Phú đã tập trung lực lượng tấn công mạnh vào các loại tội phạm về ma túy.
Trong đó chú trọng vào các tuyến địa bàn phức tạp.
Chủ động phát hiện, tấn công, chấn áp, triệt xóa các đường dây tội phạm về ma túy.
Triệt xóa các địa điểm phức tạp, các điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Qua nắm tình hình địa bàn cũng như là thực tiễn công tác đấu tranh thì nhận thấy.
Tình hình về tệ nạn ma túy nói chung cũng như là về tội phạm ma túy nói riêng.
Thì thời gian qua là tiếp tục diễn biến hết sức phức tạp.
Về các đối tượng ma túy thì là về cái độ tuổi.
Thì là trẻ hóa về độ tuổi và thường rơi.

Và bên cạnh các hành vi là mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thì thời gian vừa qua là nổi lên đó là việc các đối tượng là tụ tập.
Lôi kéo và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong tháng cao điểm về phòng chống tội phạm ma túy năm 2023.
Các lực lượng công an huyện Đồng Phú đã triệt phá 8 vụ án.
Bắt giữ, xử lý 9 đối tượng. Trong.
Đó có hai điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 10,5 gam ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào ngày 18 tháng 6 năm 2023.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an huyện Đồng Phú.
Phối hợp với công an thị trấn Tân Phú.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Quốc Hải, sinh năm 1998.
Ngụ khu phố 7, thị trấn Tân Khai, huyện Hớn Quản.
Để điều tra về hành vi sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra khu nhà trọ ở tổ 99.
Khu phố Bào Ké, thị trấn Tân Phú.
Phát hiện Hải và bạn gái đang sử dụng trái phép chất ma túy.